Tháng 5 năm 2017, sáng nay Đảng bộ, chính quyền, mặt trận các đoàn thể và nhân dân tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa lên khu di tích nhà thờ Bác Hồ ở xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cùng cán bộ, đảng viên và nhân dân Phú Yên kính cẩn dâng những nén hương thơm, bày tỏ lòng biết ơn, ghi nhớ sâu sắc công lao to lớn mà lãnh tụ Hồ Chí Minh, người đã cống hiến cả đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nhà thờ Bác Hồ tại Sơn Định được Tỉnh ủy Phú Yên xây dựng vào năm 1969 khi nhân dân nhận được tin Chủ tịch Hồ Chí Minh từ trần, thể hiện lòng tiếc thương vô hạn đối với vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc, là nơi long trọng tổ chức lễ truy điệu Bác để nhân dân tưởng nhớ, biết ơn.
Đến năm 2008, khu di tích nhà thờ Bắc Hồ và khu căn cứ của tỉnh Phú Yên trong kháng chiến chống Mỹ được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Đây là nơi giáo dục, rèn luyện, học tập tấm gương đạo đức, tư tưởng, phong cách Hồ Chí Minh cho đội ngũ cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang, học sinh, sinh viên và là điểm du lịch đặc biệt của tỉnh Phú Yên.
Trung bình mỗi năm đón khoảng 10 lượt khách đến viếng thăm, tìm hiểu di tích.
Với suy nghĩ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là rèn luyện bản thân, gương mẫu, làm những việc có ý nghĩa thiết thực cho bà con nhân dân.
Nên trong những năm qua, ông Đinh Văn Mùi, bí thư tri bộ, trưởng ban công tác mặt trận thôn làng Mãn 1, xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã không ngừng nỗ lực vận động người dân trong thôn phát triển kinh tế, đóng góp xây dựng các công trình phúc lợi, qua đó từng bước nâng cao đời sống của người dân trong thôn.
Luôn quan niệm nói phải đi đôi với làm, nhất là những việc có lợi cho nhân dân, ông Bùi đã tuyên truyền vận động người dân trong thôn phát triển kinh tế.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt, từng bước chuyển dịch sang sản xuất hàng hóa phù hợp với thế mạnh của địa phương.
Khi thu nhập của người dân trong thôn ổn định, ông Mùi tiếp tục vận động người dân đóng góp kinh phí xây dựng các công trình phúc lợi tại thôn.
Qua học tập chỉ thị 05 về triển khai ở chi bộ đến các đoàn thể nhân dân, qua bản thân học tập nhận thấy rằng.
Về cái tư tưởng mình phải kiên định vững vàng, độc lập. Về cái đạo đức.
Là mình phải gương mẫu đầu tàu và cái phong cách của Bác là nói phải đi đôi với làm.
Nghĩa là mình là bí thư, là trưởng ban công tác mặt trận.
Trên mọi cái phong trào của thôn bản, mọi cái công việc xây dựng thôn bản thì mình vừa nói nhưng mình vừa phải làm.
Thôn Làng Mãn 1 có 125 hộ dân, hiện nay tỷ lệ hộ khá trong thôn đạt 60%, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 3,8.
Hộ đạt gia đình văn hóa đạt từ 97% trở lên. Đến nay, thôn đạt 19 trên 19 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Thì đến nay có thể nói là cái vai trò lãnh đạo của chi bộ cũng như cá nhân đồng chí Mùi đã đóng góp tích cực.
Trong vấn đề mà thực hiện cái việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh trên địa bàn xã Thái Hòa trong những năm qua.
Từ đó cũng là những cái hạt nhân tiêu biểu để tuyên truyền vận động đến các tầng lớp cán bộ đảng viên trẻ.
Tiếp tục làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh trong những năm tới để góp phần chung tay xây dựng quê hương xã Thái Hòa.
Để đạt chuẩn 19 tiêu chí nông thôn mới vào cuối năm 2015.
Đặt lợi ích của người dân lên trên hết và khi làm việc thì luôn công khai, minh bạch, luôn gương mẫu, kiên trì.
Nên ông Mùi đã nhận được sự tin tưởng, ủng hộ của người dân trong thôn.
Với những thành tích đã đạt được trong những năm qua, năm 2017, ông Bùi vinh dự được nhận bằng khen của.
Ban Tuyên giáo Trung ương vì có thành tích trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, vẫn còn nhiều chướng ngại vật đang cản bước tiến của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Đây là nhận định tại Diễn đàn Doanh nhân trẻ khởi nghiệp và sáng tạo do Hiệp hội Doanh nhân trẻ Việt Nam tổ chức.
Vào chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu tại hội nghị.
Sau hơn 10 năm hình thành và phát triển của cộng đồng khởi nghiệp sáng tạo.
Mạng lưới hỗ trợ khởi nghiệp đang hình thành và hoạt động ngày càng hiệu quả.
Mặc dù vậy, các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo ở Việt Nam vẫn gặp nhiều khó khăn với những rào cản.
Từ môi trường kinh doanh, thủ tục hành chính, hành lang pháp lý và những điểm yếu từ chính nhân lực của các start up.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận về văn hóa khởi nghiệp.
Đó không chỉ đơn thuần là giải quyết việc làm cho sinh viên mới ra trường.
Mà khởi nghiệp phải là của cả quốc gia, của các doanh nghiệp, diễn ra không ngừng nghỉ.
Phải học văn hóa chấp nhận thất bại và chấp nhận rủi ro.
Là văn hóa chia sẻ hợp tác của những start up đã thành công với những ý tưởng mới hình thành.
Phó Thủ tướng cho biết chính phủ mong muốn các start up mạnh dạn hơn nữa.
Chấp nhận rủi ro, tăng cường chia sẻ hợp tác, xây dựng văn hóa khởi nghiệp.
Cộng đồng start up đổi mới hơn, sáng tạo hơn nữa. Sáng nay, thành phố Hải Phòng đã tổ chức trao huy hiệu Đảng.
Là dịp để ghi nhận, biểu dương những cống hiến, hy sinh xương máu cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng quê hương của các thế hệ đảng viên ưu tú trên địa bàn thành phố. Thông qua sự kiện này, thành phố Hải Phòng mong muốn tạo động lực thôi thúc các đảng viên tiếp tục phát huy vai trò tiên phong gương mẫu, giáo dục con cháu thực hiện tốt chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đóng góp trí tuệ, công sức xây dựng địa phương ngày càng văn minh, hiện đại.
Xứng đáng là quận trung tâm của thành phố Hải Phòng.
Trong số 725 đảng viên được trao tặng huy hiệu Đảng đợt này.
Có một đảng viên được trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Hai đảng viên 60 năm tuổi Đảng và 8 đảng viên 55 năm tuổi Đảng.
Nhân dịp này, quận Hồng Bàng cũng đã tặng giấy khen.
Và biểu dương 23 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay tại thành phố Huế, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức lễ tuyên dương Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cấp xã.
Và trưởng ban công tác mặt trận khu dân cư tiêu biểu.
trong tham gia xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Trong giai đoạn 2011-2016, mặt trận các cấp trong tỉnh đã vận động nhân dân.
Đóng góp trên 400 tỷ đồng để đầu tư xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, Thừa Thiên Huế đã có 23 trên 104 xã.
Được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Những xã còn lại đạt bình quân 14,68 trên 18 tiêu chí.
Phong trào xây dựng đô thị văn minh bước đầu đã tạo được những chuyển biến tích cực.
Trật tự đô thị, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, hạ tầng đô thị đều được cải thiện.
Tại hội nghị, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã tuyên dương.
Khen thưởng 30 chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cấp xã.
Và 120 trưởng ban công tác mặt trận khu dân cư tiêu biểu.
trong tham gia xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vòng chung kết đồng đội.
Hội thi Olympic toàn quốc các môn khoa học Mark Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Ánh sáng soi đường năm 2017 lần thứ hai.
Hội thi được tổ chức từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 19 tháng 5 năm 2015.
Trong vòng chung kết toàn quốc, bốn đội tuyển sẽ phải trải qua 4 phần thi.
Đòi hỏi vận dụng nhiều kiến thức và kỹ năng, đó là theo dòng lịch sử.
Kết nối trí thức, đi tìm chân lý và ánh sáng soi đường.
Sau 4 vòng thi cam go, đội tuyển Thành phố Hồ Chí Minh đã là nhà vô địch.
Của giải Ánh sáng soi đường năm 2000.
Hội thi đã trở thành một sân chơi bổ ích, hấp dẫn, có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Thu hút hàng trăm nghìn sinh viên Việt Nam tham gia.
Hội thi là hoạt động cụ thể, thiết thực của tuổi trẻ, thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Sở hữu trí tuệ đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Mười năm thi hành luật sở hữu trí tuệ nhằm tổng kết đánh giá về những kết quả.
Đã đạt được trong quá trình triển khai thi hành luật sở hữu trí tuệ và chỉ ra.
Những bất cập, hạn chế của luật, qua đó đưa ra các kiến nghị, đề xuất.
Để hoàn thiện luật sở hữu trí tuệ.
Tại hội nghị, các vấn đề thực thi luật sở hữu trí tuệ như bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ.
Quyền tác giả, quyền sở hữu công nghiệp, thương hiệu đã được đưa ra.
Theo đó, sau 10 năm, luật sở hữu trí tuệ được ban hành và đi vào thực tiễn cuộc sống.
Luật sở hữu trí tuệ đóng vai trò tích cực trong việc thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu sáng tạo.
Các quy định pháp luật đã bảo vệ lợi ích hợp pháp của người sáng tạo, nhà sử dụng và công chúng hưởng thụ.
Đặc biệt trong đó chế độ bảo hộ sở hữu trí tuệ cao mang lại một số cơ hội như tạo môi trường tốt.
Để thu hút chuyển giao công nghệ nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong việc hưởng lợi ích đối với thành quả đầu tư cho hoạt động sáng tạo.
Tuy nhiên, sau 10 năm thi hành, luật sở hữu trí tuệ vẫn còn nhiều hạn chế bất cập, cần phải sửa đổi và bổ sung.
Quá trình áp dụng vào thực tiễn còn nhiều điểm chưa phù hợp trong hoạt động thực thi bảo vệ quyền tác giả.
Một số điều khoản quy định chưa rõ ràng trong vấn đề liên quan đến quyền tác giả, sở hữu công nghiệp.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đưa ra những giải pháp nhằm đẩy mạnh sở hữu trí tuệ thành động lực phát triển kinh tế.
Thưa quý vị, chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa bắt đầu khởi động cơ chế tham vấn.
Về Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ ký với Canada và Mexico.
Đây được coi là bước đi đầu tiên tiến tới việc đàm phán lại hiệp định mà Tổng thống Trump cho rằng không có lợi cho người lao động Mỹ.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết sẽ thông báo với Quốc hội và các đối tác thương mại của Mỹ.
Về tiêu chuẩn mới đối với thương mại công bằng và tự do.
Cơ quan này cũng nhắc lại rằng hiệp định NAFTA đã gây thiệt hại cho ngành sản xuất của Mỹ.
Cũng như nhà máy phải đóng cửa, người lao động mất việc làm.
Tuy nhiên, Washington bày tỏ hy vọng sẽ cùng với các đối tác tại Canada và Mexico.
Tìm ra giải pháp công bằng có lợi cho tất cả các bên.
Phía Canada cam kết sẽ tiến hành các cuộc tham vấn trong nước để tìm kiếm cách thức tốt nhất.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Mexico.
Cũng đã hoan nghênh cơ hội được đàm phán lại NAFTA với Mỹ và Canada.
Trước đó, trong quá trình vận động tranh cử, ông Trump gọi NAFTA là một thảm họa.
Sau khi lên nắm quyền, ông từng đe dọa sẽ rút khỏi thỏa thuận này.
Hay yêu cầu phải tiến hành đàm phán lại các điều khoản để bảo vệ tốt hơn cho người lao động Mỹ.
Liên quan đến căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay.
Bày tỏ cam kết sẽ hợp tác với Liên Hợp Quốc nhằm phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Người phát ngôn của Tổng thống, ông Park Soo Hyun nêu rõ.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Tổng thống Moon Jae in bày tỏ đồng tình với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Đã lên án vụ phóng tên lửa ngày 14 tháng 5 của Triều Tiên.
Và kêu gọi Bình Nhưỡng thực hiện đầy đủ mọi nghĩa vụ quốc tế.
Tổng thống Hàn Quốc cam kết sẽ hợp tác với cộng đồng quốc tế nhằm phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thông qua các phương tiện sẵn có, kể cả các biện pháp trừng phạt và đối thoại.
Về phần mình, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhấn mạnh.
Sự cần thiết phải duy trì hòa bình bằng bất kỳ giá nào.
Và cần phải ngăn chặn một cuộc xung đột vũ trang trên bán đảo Triều Tiên.
Thưa quý vị, tình trạng ấm lên toàn cầu đã gây ra nhiều hệ quả.
Mà trước mắt là hiện tượng rong rêu, rêu cỏ đang sinh sôi nảy nở ngày một nhiều.
Trên bề mặt của Nam Cực.
Để ngăn chặn tình trạng này, thì mới đây chính phủ Mexico và Canada.
Đã có những biện pháp cụ thể nhằm giảm bớt khí thải carbon.
Nguyên nhân chính gây ra hiệu ứng nhà kính và tình trạng ấm lên toàn cầu.
Sắc xanh đang dần lan ra ngày càng rộng hơn trên bề mặt Nam Cực.
Điều chưa từng xảy ra tại vùng đất vốn quanh năm bị bao phủ bởi băng tuyết trắng này.
Điều bất thường này được cho là do ảnh hưởng của tình trạng ấm lên toàn cầu.
Khiến băng tan nhanh hơn, nhường chỗ cho các loài cỏ cây sinh sôi, nảy nở.
Khi nghiên cứu về các loài rêu trên khu vực trải dài 640 km.
Các nhà khoa học phát hiện ra chúng phát triển với tốc độ ngày càng nhanh hơn trong vòng 50 năm qua.
Theo các nhà khoa học, Bắc Cực nóng lên với tốc độ nhanh nhất và xếp ngay sau đó là Nam Cực.
Với nhiệt độ tăng 0,5 độ C mỗi thập kỷ từ những năm 50 của thế kỷ trước.
Hiện cây cỏ sinh sôi trên khoảng 0,3% diện tích Nam Cực.
Và nếu tình trạng trái đất ấm lên vẫn tiếp diễn với tốc độ như trong một nửa thế kỷ qua.
Thì diện tích rêu bao phủ Nam Cực sẽ còn tăng nhanh trong tương lai.
Giới chức thủ đô Mexico City quyết định kéo dài các biện pháp bảo vệ môi trường sang ngày thứ năm liên tiếp.
Trong bối cảnh thành phố này đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng nhất.
Trong gần 2 thập kỷ trở lại đây.
Theo đó, chính quyền thủ đô Mexico đã ra lệnh hạn chế lưu lượng giao thông trong thành phố.
Hiện bao gồm khoảng 1,5 triệu phương tiện.
Các nhà máy sản xuất đã được yêu cầu cắt giảm 30 đến 40% lượng khí thải.
Trong khi khoảng 20% số trạm xăng dầu phải tạm ngừng hoạt động.
Lần gần đây nhất mà thủ đô Mexico City phải duy trì cảnh báo ô nhiễm môi trường.
trong ít nhất năm ngày liên tiếp là hồi tháng năm năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Vào năm 2016, chính quyền thủ đô Mexico City đã thông qua một loạt quy định nghiêm ngặt.
Nhằm giảm lượng khí thải giao thông và khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng.
Một phần của nỗ lực đối phó với tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô.
Trong năm 2016, Ủy ban Môi trường Mexico đã 10 lần ban bố lệnh báo động ô nhiễm.
Tại thủ đô Mexico City.
Cùng ngày, chính phủ Canada công bố kế hoạch áp thuế carbon trong 5 năm.
Từ năm 2018 đến năm 2022 với mục đích tạo ra động lực để giảm phát thải khí nhà kính.
Một cách hiệu quả nhất, góp phần vào nỗ lực chung của toàn thế giới.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Theo đó, từ năm 2018, Canada sẽ áp thuế 10 đô la Canada.
Tương đương với 7,35 đô la Mỹ trên một tấn khí thải carbon.
Và mức thuế này sẽ tăng thêm 10 đô la Canada mỗi năm tiếp theo.
Cho đến khi lên đến mức tối đa 50 đô la Canada một tấn vào năm 2022.
Kế hoạch này bao gồm cơ chế mua bán hạn ngạch khí thải.
Dành cho ngành công nghiệp nặng gây ô nhiễm từ năm 2019.
Quy định này sẽ được áp dụng đối với những khu vực không chịu đưa ra mức định giá carbon.
Hoặc không có cơ chế mua bán hạn ngạch khí thải trước năm 2018.
Theo chỉ thị trước đó của chính phủ Canada.
Cùng với việc công bố kế hoạch áp thuế carbon.
Chính phủ Canada cam kết sẽ đầu tư hàng tỷ đô la Canada vào dự án chuyển đổi sử dụng các.
Năng lượng sạch hơn và xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng sử dụng năng lượng mới hiệu quả.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.